Theo truyền hình nhà nước Nga, Tổng thống Vladimir Putin sẽ có chuyến công du tới hai quốc gia ở Trung Á trong tuần tới.
Đây được xem là chuyến công du nước ngoài đầu tiên của Tổng thống Putin kể từ khi Nga phát động chiến dịch quân sự ở Ukraine.
Theo đó, Tổng thống Putin sẽ tới Tajikistan và Turkmenistan, sau đó trở lại Moscow để hội đàm với Tổng thống Indonesia Joko Widodo.
Chuyến công du của nhà lãnh đạo Nga diễn ra trong bối cảnh diễn ra hội nghị thượng đỉnh nhóm các nước công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7.
Và hội nghị thượng đỉnh tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO. Trong đó, các quốc gia phương Tây thảo luận các biện pháp nhằm gia tăng sức ép với Moscow.